Trong hai ngày 29 và 30 tháng 5, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Trà Vinh đã tiến hành Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh lần thứ 9, nhiệm kỳ
Đồng chí Nguyễn Hữu Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ qua, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Trà Vinh đã làm tròn nhiệm vụ đại đoàn kết toàn dân tộc, làm tốt công tác chăm lo đời sống nhân dân.
Mặt trận các cấp đã vận động được hơn 600 tỷ đồng cho quỹ vì người nghèo và quỹ an sinh xã hội.
Đồng chí Nguyễn Hữu Dũng đã ghi nhận và đánh giá cao sự đóng góp của các cấp Mặt trận Tổ quốc tỉnh Trà Vinh.
Nhiệm kỳ qua đã bám sát chương trình, hướng dẫn của Mặt trận Tổ quốc Trung ương và năng động sáng tạo, đa dạng hóa cách tuyên truyền, tập hợp nhân dân, đóng góp tích cực của các cấp mặt trận trong tỉnh.
Đại hội đã hiệp thương thống nhất danh sách Ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh gồm 71 đại biểu, danh sách đại biểu đi dự đại hội cấp trên gồm 7 đại biểu.